Một trận lốc xoáy kèm theo mưa lớn đã xảy ra vào chiều tối ngày 12 tháng 4 vừa qua.
Tại xã miền núi Xuân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Khiến cho hàng chục ngôi nhà bị tốc mái, nhiều diện tích lúa ngô sắp thu hoạch cũng bị đổ gãy.
Hiện việc khắc phục thiệt hại đang được chính quyền địa phương triển khai gấp rút.
Để bảo đảm đời sống cho người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trong căn nhà siêu vẹo đổ nát, anh Hoàng Văn Đức trú tại thôn 2 xã Xuân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đang cùng gia đình dọn dẹp để khắc phục hậu quả của cơn lốc xảy ra vào chiều tối ngày 12 tháng 4.
Mặc dù chỉ xảy ra trong vòng gần 30 phút, nhưng do mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Đã khiến hàng chục ngôi nhà nơi đây bị tốc mái hư hỏng.
Theo thống kê, trận lốc xoáy đã làm 49 ngôi nhà bị tốc mái.
Trong đó có nhiều ngôi nhà bị thiệt hại nặng, hư hỏng nhiều đồ đạc, vật dụng.
Nhiều diện tích cây trồng như lúa, ngô, sắn sắp thu hoạch bị gãy đổ.
Hệ thống lưới điện cũng bị gãy đổ hư hỏng.
Khi lóc xong cũng là huy động mặt trận rồi các đoàn thể rồi các thôn và đặc biệt là trong thôn sở tại thì bà con huy động lực lượng đến để rồi là giúp gia đình dọn dẹp và là khắc phục. Thì đến tại thời điểm này thì bà con khắc phục đấy được khoảng được 50%. Thì cũng đang chỉ đạo là cố gắng trong chiều hôm nay thì cũng khắc phục được cái số hộ mà có cái nhà cửa bị tốc mái. Hiện nay công tác khắc phục đang được chính quyền địa phương triển khai gấp rút.
Lãnh đạo xã Xuân Trạch đã xuống các thôn để kiểm tra tình hình.
Và cử lực lượng dân quân cùng với các gia đình che chắn, lợp lại nhà cửa để có nơi ở ổn định.
Các thiệt hại khác cũng đang dần được khắc phục để bảo đảm đời sống cho người dân.